Liên quan đến vụ việc một nhóm người tấn công lực lượng làm nhiệm vụ tại một con hẻm đang bị phong tỏa để phòng chống dịch bệnh.
Thuộc phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang gây xôn xao dư luận.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã bắt tạm giam 7 đối tượng về tội chống người thi hành công vụ.
Sau khi các đối tượng này đã hoàn thành cách ly và điều trị khỏi bệnh COVID-19.
Các đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Tuấn Hoài, Danh Phú, Danh Tỷ, Nguyễn Văn An, Lý Hưng, Lý Hùng Thanh và Danh Thị Ngọc Thạch.
Cùng chú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 19, 18 tháng 9, sau khi tụ tập uống rượu say.
Thì Hoài đi bộ ra chốt trực khu phong tỏa ở đầu hẻm 77 phường Huỳnh Mẫn Đạt, phường Vĩnh Lạc.
Rồi có lời lẽ xúc phạm và ham dọa đối với lực lượng trực chốt tại đây.
Do thấy đối tượng đã say rượu nên lực lượng chốt trực đã yêu cầu đi về nhà.
Nhưng Hoài tiếp tục tự ý đi ra khỏi khu vực phong tỏa, hăm dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Thì một cán bộ công an giữ Hoài lại.
Các đối tượng còn lại thấy vậy liền xông ra ngăn cản, chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Nhận được tin báo, công an phường Vĩnh Lạc đã cử lực lượng xuống hiện trường để mời các đối tượng này về trụ sở làm việc.
Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành mà còn dùng cây và đá tấn công lực lượng công an.
Sau đó tất cả đều bị khống chế bắt giữ.
Qua xét nghiệm nhanh, một trong bảy đối tượng dương tính với SARS-CoV-2.
Nên cơ quan chức năng đã đưa đối tượng này đi điều trị, cách ly tập trung các đối tượng còn lại theo quy định.
Được ví như lá chắn sống trên sông Tiền và sông Hậu, bảo đảm an toàn cho người và phương tiện khi tham gia lưu thông.
Đồng thời kiểm soát và ngăn chặn tình trạng lây lan dịch bệnh COVID-19 trên các ngã sông vào nội địa.
Những tháng qua, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh.
An Giang đã và đang phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương trong công tác khoanh vùng dập dịch.
Ghi nhận trên địa bàn huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Là huyện Cù Lao với nhiều cửa ngõ tiếp giáp thông thương trên đường thủy.
Phú Tân được xem là địa bàn tiềm ẩn nhiều nguy cơ dễ làm phát sinh nguồn dịch từ các địa bàn khác.
Nhất là trong giai đoạn bùng phát dịch bệnh như hiện nay.
Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát đường thủy đã triển khai nhiều biện pháp tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông trọng yếu.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ lây lan dịch bệnh vào nội địa. Phòng cảnh sát.

Bà con là thực hiện cái test nhanh để đủ điều kiện để là lưu thông trên đường thủy. Bộ phận y tế địa phương được tăng cường tại khu vực test nhanh.
Tạo điều kiện thuận lợi trong công tác kiểm tra, giám sát việc thực hiện an toàn phòng chống dịch cho người và phương tiện lưu thông.
Qua đó, việc tầm soát và kiểm soát lượng người và phương tiện ra vào các cửa ngõ trên sông cũng được siết chặt hơn.
Công tác tuần tra kiểm soát luôn được triển khai 24 trên 24 giờ.
Khép kín các tuyến đường thủy tiếp giáp với huyện Phú Tân.
Chốt chặn kiểm soát các cửa ngõ từ bên ngoài vào, các ngã kênh vào nội địa huyện.
Một mặt kịp thời phát hiện các trường hợp vi phạm phòng chống dịch, an toàn giao thông đường thủy.
Một mặt tranh thủ công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh cho nhân dân.
Vào mùa này thì nó là mùa nước lên, cái thủy triều nước chảy rất là xiết, mưa bão.
Nên cái việc tuần tra kiểm soát của anh em rất là nhiều khó khăn.
Trên sông thì nó rất là mênh mông, đôi khi mình xác định hướng nó cũng khó.
đâu phải chỉ muốn cặp vô một cái phương tiện là mình sập liền như được
Mình phải đảm bảo khi mình cập vô, mình tránh được cái sóng để va đập giữa cái phương tiện mình và phương tiện mình cần kiểm tra.
Mình phải đảm bảo được cái tốc độ để mình kiểm soát.
Thứ hai là phải đảm bảo những nguyên tắc về mình tham gia trong giao thông thủy.
Để mình đảm bảo được tính mạng mình là trước nhất để mình mới được bảo vệ được tính mạng cho người dân.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng đã bố trí 15 cano, 5 tàu chiến đấu và lập 17 chốt trên các tuyến sông lớn.
Trong đó có 10 chốt có test nhanh COVID-19 trên địa bàn 7 huyện, thị xã, thành phố.
Với quyết tâm không để dịch bệnh xâm nhập vào nội địa.
Đảm bảo mọi điều kiện an toàn cho người và phương tiện tham gia khi mùa lũ đang đến gần.
Cũng tại An Giang, sáng nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh này đã khởi tố vụ án hình sự.
Làm phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam xảy ra trên địa bàn.
Vào ngày 6 tháng 10, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh An Giang đã cung cấp thông tin cho cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh An Giang.
Về việc từ ngày 4 tháng 10 qua kiểm tra giả soát trên mạng xã hội.
Sở đã phát hiện nhiều tài khoản đăng tải các tài liệu, hình ảnh, đoạn âm thanh.
Có nhiều lượt người theo dõi, yêu thích, bình luận, chia sẻ với nội dung xúc phạm danh dự nhân phẩm lãnh đạo tỉnh An Giang.
Kích động gây mâu thuẫn, chia rẽ đoàn kết nội bộ.
Ảnh hưởng đến uy tín cá nhân Đại tá Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh An Giang và lãnh đạo tỉnh An Giang.
Sau khi thụ lý tin báo, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành điều tra xác minh.
Xác định vụ việc này đã vi phạm pháp luật hình sự nên ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Ngày 3 tháng 10, đối tượng Hoàng Văn Dũng, 42 tuổi, chủ trang Facebook Hoàng Dũng, đang sinh sống ở nước ngoài.
Đã phát tán đoạn ghi âm cuộc điện thoại được cho là của giám đốc công an tỉnh An Giang nói.
Lãnh đạo tỉnh An Giang.
Công an tỉnh An Giang xác định đoạn ghi âm do Facebook Hoàng Dũng đăng tải đã bị cắt ghép.
Nội dung bình luận là bịa đặt nhằm cố ý gây chia rẽ nội bộ lãnh đạo tỉnh An Giang.
Từ đó lộ rõ ý đồ của Hoàng Văn Dũng là nhằm chống phá công cuộc phòng chống dịch COVID-19 tại An Giang hiện nay.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đang triệu tập những cá nhân có hành vi chia sẻ bình luận.
Trên các trang mạng xã hội nhằm tuyên truyền kích động chống phá Đảng và nhà nước để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm minh theo quy định.
Tin bão khẩn cấp cơn bão số 7 vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,7 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Đến 10 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão cách Hải Phòng khoảng 90 km, cách Nam Định khoảng 100 km và cách Thanh Hóa khoảng 170 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Phía Bắc vĩ tuyến 18,0 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 111,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Từ chiều nay đến ngày mười tháng 10, do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường.
Vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7, phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có mưa to đến rất to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai các khu vực dân cư ven biển.
Khu vực trũng thấp cửa sông, ngoài bãi các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh cho đến Quảng Bình.
Đã sẵn sàng phương án sơ tán dân, dự kiến là hơn 70 hộ.
Các địa phương cũng đã ra soát đối tượng trong diện F F1.
Để có phương án cách ly, sơ tán riêng cũng như biện pháp y tế phù hợp đảm bảo an toàn.
Các địa phương căn cứ vào tình hình thực tế chủ động cấm biển, kiểm tra.
Giả soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng thấp trũng ven biển.
Chủ động triển khai phương án đảm bảo an toàn hệ thống đê điều, hồ chứa.
Nhất là tại các trọng điểm sung yếu, hồ chứa đã đầy nước, công trường đang thi công.
Sẵn sàng đoàn công tác chỉ đạo hiện trường, duy trì lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Sẵn sàng xử lý khi có yêu cầu, tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Để chủ động ứng phó với bão số 7, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Bình.
Đã ban hành công điện khẩn số 14 yêu cầu nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 9 giờ sáng nay.
Khẩn trương kêu gọi kiểm đếm, sắp xếp, hướng dẫn các tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Không để xảy ra va chạm chìm tàu tại nơi neo đậu.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình yêu cầu triển khai di rời người lao động nuôi trồng thủy sản.
Hải sản và các hộ dân sinh sống trong khu vực nguy hiểm vào nơi an toàn.
Đóng các cửa khẩu băng kết qua đê biển, đê cửa sông hoàn thành trước 18 giờ ngày hôm nay.